giả sát trên những doanh nghiệp này bước đầu thì có khoảng mười là những doanh nghiệp
đang vượt mức quy định không chế trong nghị định hai mươi
Qua khảo sát tại một số địa phương của Kiểm toán Nhà nước, các doanh nghiệp FDI kinh doanh thua lỗ.
Thường tập trung vào các ngành nghề gia công may mặc, da giày, sản xuất, kinh doanh chè xuất khẩu.
Công nghiệp chế biến. Đặc biệt có đến 90% doanh nghiệp FDI hoạt động trong lĩnh vực may mặc.
Ở thành phố Hồ Chí Minh có kết quả kinh doanh thua lỗ, trong khi hầu hết các doanh nghiệp trong nước.
Cùng ngành nghề đều có lãi. Mặc dù thua lỗ triền miên, song các doanh nghiệp FDI tại Việt Nam.
Vẫn đầu tư mở rộng sản xuất kinh doanh. Điều này cho thấy trong bối cảnh hội nhập kinh tế quốc tế.
Được mở rộng, tỷ lệ thua lỗ cao tại các doanh nghiệp FDI trong thời gian qua chính là biểu hiện.
Của hoạt động chuyển giá đang diễn ra ngày càng phổ biến, đa dạng, trở thành thách thức lớn.
Đối với cơ quan thuế Việt Nam.
Do đó thì trước hết là Bộ Tài chính cũng như Tổng cục Thuế có trách nhiệm là triển khai.
Nghị định 20 đến các doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp có giao dịch liên kết.
Làm sao là các doanh nghiệp hiểu và thực hiện đúng pháp luật. Chúng tôi cũng đã chỉ đạo.
Chỗ vụ doanh nghiệp lớn cũng như là vụ thanh tra là mời các doanh nghiệp để trao đổi, thảo luận.
Trước hết là để doanh nghiệp hiểu đúng cái quy định của pháp luật.
Thế còn trên cơ sở đó thì có những cái đặc thù thì chúng tôi sẽ rà soát để mà.
Cáo cấp có thẩm quyền xem xét, nhưng trên tinh thần là chúng ta phải thực hiện bình đẳng.
Giữa các doanh nghiệp mà có giao dịch liên kết.
Hiện nay nhiều nước trên thế giới đã có luật về chống chuyển giá và có hội đồng quốc gia.
Về quản lý chống chuyển giá để ngăn chặn các hành vi chuyển giá.
Tại khu vực Đông Nam Á, một số nước đã xây dựng và thực hiện luật chống chuyển giá.
Từ nhiều năm nay như Malaysia, Thái Lan, Indonesia.
Những quy định trong luật chống chuyển giá của một số nước đã bám sát được các quy.
Chung của Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD và áp dụng cho cả công ty trong nước.
Và nước ngoài phù hợp với đặc điểm riêng.
Tại Việt Nam, để nâng cao hiệu quả công tác chuyển giá, cần nghiên cứu hoàn thiện khuôn khổ pháp lý.
Và môi trường kinh doanh tại Việt Nam trong công tác quản lý.
Quy định liên quan đến giá trong các giao dịch liên kết lên tầm từ cấp thông tư lên cấp nghị định.
Là ban hành là Nghị định 20 năm 2017 có hiệu lực từ 1 tháng 5 năm 2017 trở đi.
Và sau đó là có thông tư 41 năm 2017.
Thì cái sự thay đổi về văn bản pháp luật này là đưa thay đổi là nói đến cái việc là.
Chính phủ Việt Nam rất quan tâm đến việc là sự tuân thủ của không chỉ là các nhà đầu tư nước ngoài.
Mà đối với cả các doanh nghiệp trong nước liên quan đến khi có phát sinh giao dịch với cả bên liên kết.
Nhấn mạnh hành lang pháp lý về chống chuyển giá ở Việt Nam chưa hoàn thiện.
Nhiều chuyên gia kinh tế đề nghị trước mắt cần bổ sung một điều luật về kiểm soát chuyển giá.
Vào luật quản lý thuế, về lâu dài nên ban hành luật kiểm soát chuyển giá.
Đây sẽ là cơ sở pháp lý.
Quan trọng nhất cho công tác kiểm soát chuyển giá, không chỉ có ý nghĩa đối với quản lý thuế thu nhập doanh nghiệp.
Mà còn liên quan đến quản lý thuế giá trị gia tăng, thuế tiêu thụ đặc biệt, thuế tài nguyên.
Vừa qua, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI đã phối hợp với tổ chức phi lợi nhuận.
Chuyên nghiên cứu và phát triển chính sách thương mại ở châu Á.
Công bố báo cáo chỉ số thương mại bền vững hai nghìn mười chín.
Chỉ số thương mại bền vững năm 2018 đánh giá mức độ sẵn sàng của 19 nền kinh tế châu Á và Mỹ.
Khi tham gia vào thương mại bền vững với 28 chỉ báo trên ba lĩnh vực được coi là trụ cột.
Gồm kinh tế, xã hội và môi trường.
Năm 2018 tiếp tục đánh dấu một năm đầy biến động và sôi động khi mà bức tranh kinh tế thế giới.
Và môi trường phát triển tiếp tục có sự chuyển đổi sâu sắc.
Tại Việt Nam, trong thời gian gần đây, đón nhận nhiều tin vui của câu chuyện hội nhập và tăng trưởng kinh tế.
Như Hiệp định Thương mại Tự do.
Như CPTPP vừa được Quốc hội Việt Nam phê chuẩn.
Hay FTA Việt Nam EU cũng đang trong quá trình tiến tới ký kết và phê chuẩn dự kiến vào đầu năm 2020.
Qua đó, Việt Nam đã chủ động xây dựng được ba trụ cột của phát triển bền vững.
Chính là hiệu quả kinh tế, hài hòa về xã hội và thân thiện với môi trường.
Điểm mạnh của Việt Nam trong chỉ số kinh tế ở đây là GDP tăng trưởng khá là tốt.
Trong đó chúng ta đã chủ động giảm hàng rào thuế quan cũng như các biện pháp phi thuế quan.
Và Việt Nam cũng đã giảm được đáng kể.
Những chi phí về thương mại.
Ngoài ra, chỉ số về xã hội Việt Nam đã xếp hạng 8.
Đây là thứ hạng cao do Việt Nam đã giảm được sự bất bình đẳng trong thu nhập.
Và đáp ứng tốt những tiêu chuẩn về lao động.
Tuy nhiên, về chỉ số môi trường, mặc dù có tiến bộ về môi trường nhưng Việt Nam đã bị tụt 5 hạng.
Nhưng tôi cũng phải khẳng định là không có quốc gia nào hoàn thiện hoàn hảo tất cả các chỉ số mà chúng tôi khảo sát.
Bộ chỉ số thương mại bền vững 2018 được đánh giá.
Theo bảng xếp hạng, Việt Nam đứng thứ 9 trên bảng xếp hạng, tăng 2 điểm so với năm 2016 và tăng 6 điểm về mức thu nhập quốc gia.
Hiện xếp hạng GDP tính theo đầu người của Việt Nam đứng thứ 15 trong bảng xếp hạng.
Nhằm đo lường gánh nặng cho nền kinh tế tạo ra bởi hệ thống thương mại.
Chi phí thương mại của Việt Nam đang cao thứ 8 trong bảng xếp hạng.
Hiện nay các cái doanh nghiệp của chúng ta trong việc tiếp cận về các cái tiêu chuẩn về bền vững thì chúng ta còn rất yếu về các vấn đề.
Thứ nhất là về nguồn lực, về nguồn nhân lực. Thứ hai là chúng ta còn yếu về trong các vấn đề về trách nhiệm xã hội.
Cái trách nhiệm xã hội ở các cái doanh nghiệp mà chúng ta chưa tiếp cận với các cái thị trường xuất khẩu lớn thì thường là các doanh nghiệp không quan tâm nhiều.
Và chủ yếu là chúng ta chỉ quan tâm các chỉ số về kinh tế mà không quan tâm các cái chỉ số về môi trường, không quan tâm các chỉ số về lao động cũng như là các chỉ số về xã hội.
Thì các ba cái mặt còn lại như vậy thì với các chúng tôi muốn là có những cái chương trình hành động cụ thể để giúp cho doanh nghiệp của chúng ta tiếp cận dần.
Tiệm cận dần với các cái yêu cầu đó và dần dần chúng ta sẽ đáp ứng được để chúng ta có thể vươn ra hội nhập tốt hơn.
Các chuyên gia cho rằng Việt Nam vẫn còn dư địa lớn để tiếp tục cải thiện hơn nữa để phát triển thương mại bền vững.
Chẳng hạn, trong trụ cột kinh tế, cần nỗ lực hơn nữa trong đơn giản, giảm trừ các thủ tục, chi phí thương mại liên quan đến cơ sở hạ tầng.
Và các chi phí khác từ hệ thống pháp lý và quản lý, giảm bớt rủi ro trong quá trình thanh toán thương mại.
Báo cáo xếp hạng lần này cũng chỉ ra những lĩnh vực mà Việt Nam cần tập trung cải thiện trong thời gian tới.
Nhất là liên quan đến các trụ cột về môi trường và xã hội cũng như những chỉ số thành phần khác liên quan đến hỗ trợ.
Tạo thuận lợi thương mại trong trụ cột kinh tế.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, Phòng phóng sự phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội. Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.